Nhiều năm qua, phong trào phụ nữ dân tộc Gia Lai ở xã Phước Tân, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Giúp nhau phát triển kinh tế gia đình được triển khai sâu rộng và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Không chỉ góp phần cải thiện đời sống cho chị em mà còn tạo niềm tin cho chị em gắn bó với tổ chức hội.
Trước đây, gia đình chị Pi Năng Thị Nghiếm là hộ nghèo.
5 năm qua, được Hội Phụ nữ xã tạo điều kiện cho vay 30 triệu đồng từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chị Nghiếm đầu tư trồng mì, ngô và chăn nuôi bò, nhờ đó thu nhập ngày càng tăng, đến nay gia đình chị đã thoát nghèo. Tôi rất cảm ơn Hội Phụ nữ đã giúp tôi thoát nghèo. Tôi rất phấn khởi, mong sao Hội Phụ nữ sẽ giúp những bà con khác, Hội Phụ nữ khác sẽ phát triển như tôi.
Cũng giống như gia đình chị Nghiếm, gia đình chị Pinăng Thị Quyến rất phấn khởi khi được vay số tiền 20 triệu đồng.
Từ nguồn quỹ hỗ trợ phát triển kinh tế phụ nữ ở địa phương.
Để mua một cặp bò về nuôi. Được chăm sóc tốt nên cặp bò tăng trọng nhanh.
Hứa hẹn gia đình sẽ có một khoản thu nhập khá để cải thiện đời sống trong thời gian tới.
Gia đình mình quá khó khăn này, gia đình quá nghèo khổ.
Bình phụ nữ thì cho vay 20 triệu, 20 triệu mình mua được hai con bò.
Con bò thì bữa nào thì mình sinh sang thì mình nuôi nuôi lớn lên, mình có con thì mình mua bán lấy tiền cho con đi học.
Hàng năm, Hội Phụ nữ xã Phước Tân đều tổ chức rà soát, khảo sát, thống kê danh sách hộ gia đình phụ nữ nghèo.
Hộ có hoàn cảnh khó khăn, rồi phân công từng tri hội về vận động hội viên có điều kiện kinh tế khá hơn.
Giúp đỡ bằng nhiều hình thức như giúp về cây giống, con giống, ngày công lao động và nguồn vốn huy động trong hội.
Để dìu dắt nhau cùng vươn lên trong cuộc sống.
Chúng tôi thì có họp thì chúng tôi cũng bàn ra theo cái phương hướng của hội phụ nữ.
Ví dụ như là một hộ là 8 hộ, 8 hộ là thoát nghèo mà cho hộ một hộ là xoay vòng tức là cho mượn giống.
Ví dụ giống bắp, giống lúa, giống đậu các loại, vân vân.
Thì chúng tôi mượn cho chị em mượn với hội viên, giữa hội viên với hội viên.
Cũng đó cũng thông qua chi hội trưởng, cũng thông qua hội phụ nữ xã mới tạo được điều kiện cho chị em như vậy. Thì.
Qua năm nay thì chúng tôi đánh giá rất là cao về cái tinh thần là phát triển, cái tinh thần mà chị em tham gia.
Để phát triển kinh tế. Trong năm nay thì hiệu quả rất là cao.
Ví dụ như là có thể là từ hội viên này học hỏi hội viên kia.
Cũng từ hội viên này mà được kinh nghiệm, trau dồi kinh nghiệm với nhau để phát triển kinh tế.
Qua phong trào giúp nhau phát triển kinh tế gia đình, tổ chức hội ngày càng được củng cố vững mạnh hơn.
Chất lượng hoạt động ngày càng hiệu quả hơn, nhất là việc huy động hội viên góp sức cùng địa phương.
Thực hiện tốt công tác xóa đói giảm nghèo.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới ở vùng nông thôn miền núi, vùng sâu, vùng xa.